Thưa quý vị và các bạn, vào khoảng 7 giờ sáng nay, một đám cháy lớn kèm theo từng cuộn khói đen đã bốc lên nghi ngút.
Xuất phát từ ba nhà kho kết hợp xưởng sản xuất có diện tích hàng nghìn mét vuông.
Đối diện một trung cư gần chợ 365 ở phường Hà Cầu, quận Hà Đông, Hà Nội.
Người dân đã kịp thời báo cáo với cơ quan công an và chính quyền địa phương.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã điều động 7 phương tiện.
Cùng 50 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường chữa cháy.
Các lực lượng đã phải dùng búa rìu phá tường nhà kho để dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ 15 phút, lực lượng cảnh sát đã không chế, không để cháy lan sang khu vực lân cận.
Do bên trong chứa nhiều chất liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng lên dữ dội rồi lan rộng ra xung quanh.
Đến khoảng 9 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục phun nước để đảm bảo lửa không bùng phát trở lại.
Vụ cháy khiến một người tử vong và khoảng 800 m hai nhà bị thiêu rụi.